Nhất để bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 một cách hiệu quả. Trong phiên khai mạc sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị và lãnh đạo các nền kinh tế trên thế giới đã đến dự và chia sẻ ý tưởng, chính sách với cộng đồng doanh nghiệp.
Bao gồm khoảng gần 60 phiên thảo luận, hội nghị WEF ASEAN là diễn đàn để các nhà lãnh đạo và các doanh nghiệp hàng đầu thế giới và khu vực chia sẻ ý tưởng, chính sách, biện pháp về phát triển khởi nghiệp.
Tranh thủ cơ hội cũng như hợp tác giải quyết các vấn đề cách mạng công nghiệp 4 đặt ra cho các nước ASEAN và khu vực.
Đặc biệt, trong khuôn khổ hội nghị WEF ASEAN 2018 cũng sẽ diễn ra hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam.
Dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch WEF Borge Brende sẽ phát biểu khai mạc và đối thoại với cộng đồng doanh nghiệp.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018 là cơ hội để thúc đẩy các đối tác tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Các tập đoàn hàng đầu thế giới có tiềm lực tài chính, công nghệ và thị trường quan tâm tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Góp phần tích cực mở rộng thị trường, tranh thủ nguồn vốn có chất lượng, công nghệ hiện đại, phục vụ tiến trình cơ cấu lại nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, nhận lời mời của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao nước ta thăm chính thức Hungary từ ngày tám đến.
Ngày 11 tháng 9. Chuyến thăm lần này là sự kiện có ý nghĩa lịch sử vì đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng bí thư Đảng ta đến Hungary.
Trong một nước trong khu vực Trung Đông Âu kể từ sau thời kỳ chuyển đổi thể chế.
Chuyến thăm đã kết thúc thành công tốt đẹp, hai bên đã thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Mở ra một trang sử mới trong lịch sử gần 70 năm quan hệ Việt Nam Hungary. Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
hungary là một điểm sáng về tăng trưởng kinh tế
Là một điểm sáng về tăng trưởng kinh tế của EU trong những năm gần đây.
GDP năm 2017 tăng 3,9.
Khu vực Đông Nam Á ngày càng giữ vai trò quan trọng trong chính sách đối ngoại của Hungary.
Mở rộng hướng Nam bằng cách khôi phục và thúc đẩy quan hệ với các đối tác truyền thống ở châu Á.
Đặc biệt là Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Việt Nam và Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 2 năm 1997.
Việt Nam không bao giờ quên sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của nhân dân Hungary.
Trong sự nghiệp cách mạng và xây dựng đất nước với phong trào.
Việt Nam chúng tôi ở.
Bên các bạn. Hungary đã cổ vũ nhân dân Việt Nam.
Hungary còn tham gia Ủy ban quốc tế giám sát và kiểm soát thực hiện Hiệp định Paris về Việt Nam.
Giúp Việt Nam đào tạo hơn 3.500 cán bộ khoa học kỹ thuật và xóa các khoản nợ từ năm 1973 trở về trước.
Trong những năm gần đây, hai bên thường xuyên duy trì trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Hungary coi Việt Nam là đối tác quan trọng nhất ở Đông Nam Á.
Những năm gần đây, quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước tăng trưởng mạnh mẽ.
kim ngạch năm hai nghìn hai
2017 lần đầu tiên đạt trên 35,5 triệu đô la Mỹ.
Chính phủ Hungary dành cho Việt Nam gói tín dụng ưu đãi trị giá 500 triệu euro.
Để thực hiện các dự án hỗ trợ phát triển trong các lĩnh vực y tế, xử lý nước, tin học, nông nghiệp.
Quan hệ song phương cũng được tích cực thúc đẩy toàn diện trên các lĩnh vực lập pháp.
Tư pháp, quốc phòng an ninh, y tế, giáo dục đào tạo, hợp tác giữa các địa phương.
Hungary là nước duy nhất tại Đông Âu liên tục tăng số lượng học bổng dành cho Việt Nam.
hiện nay là hai trăm linh suất học bổng trên một năm bắt đầu từ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Đây là điểm sáng trong quan hệ thời kỳ mới.
Đảng Cộng sản Việt Nam thiết lập quan hệ chính thức với Đảng cầm quyền Fidesz. Tháng 9 năm 2000.
và duy trì quan hệ truyền thống với Đảng Xã hội và Đảng Công nhân Hungary.
Trải qua 68 năm, mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Hungary.
Không ngừng được lãnh đạo và nhân dân hai nước vun đắp qua nhiều thế hệ.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm tạo dấu mốc mới.
Động lực mới, tầm cao mới trong quan hệ hai nước.
Tăng cường sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước Việt Nam và Hungary.
Làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Nhằm tạo bước chuyển biến mới, thực chất hơn trên các lĩnh vực.
Qua đó, củng cố và phát huy ảnh hưởng của Việt Nam tới khu vực Trung Đông Âu.
Khẳng định chủ trương của Việt Nam coi Hungary là đối tác truyền thống quan trọng hàng đầu.
Tại khu vực Trung Đông Âu, đồng thời tăng cường quan hệ giữa hai đảng cầm quyền.
Làm cơ sở để thúc đẩy quan hệ song phương trên những lĩnh vực hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Đến thăm Hungary lần đầu tiên trên cương vị người đứng đầu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã được đón tiếp nồng hậu và trọng thị.
Thủ tướng Orbán thiện cảm và yêu mến Việt Nam, nhất là sau chuyến thăm của ông đến Việt Nam tháng 9 năm 2015.
Hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Orbán khẳng định sẽ thúc đẩy để sớm ký kết.
Phê chuẩn và thực hiện đầy đủ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Góp phần tăng cường kết nối thị trường EU, trong đó có Hungary với thị trường Việt Nam và ASEAN.
Về hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư, hai nhà lãnh đạo nhất trí đẩy mạnh hoạt động của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary.
Thúc đẩy các biện pháp nhằm hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước có cơ hội trao đổi.
Tiếp xúc, tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh, tạo thuận lợi cho hàng hóa của hai nước thâm nhập thị trường của nhau.
Mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực y tế, quản lý nước, công nghệ thông tin, dược phẩm, an toàn thực phẩm, bảo vệ môi trường, năng lượng tái tạo.
Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách hỗ trợ phát triển ODA.
Hai bên đã tiến hành ký kết 7 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh, tư pháp, y tế, giáo dục đào tạo.
Tạo cơ sở để tăng cường hợp tác thực chất, hiệu quả, phối hợp tổ chức thành công Hội nghị Hiệu trưởng Hungary Việt Nam lần 2 tại Budapest.
Trước sự chứng kiến của báo chí, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Viktor Orbán đã họp báo ra tuyên bố chung về việc thiết lập quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hungary.
Một trang mới trong lịch sử gần 70 năm quan hệ Việt Nam Hungary.
Từ đây xác định những hướng lớn nhằm củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Hungary.
Nhằm cải thiện chính sách và môi trường đầu tư, hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước hợp tác kinh doanh.
Sử dụng hiệu quả nguồn học bổng của chính phủ Hungary dành cho Việt Nam, đáp ứng phát triển nguồn nhân lực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều chuyển biến phức tạp.
Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Hungary.
Coi Hungary là đối tác quan trọng hàng đầu, là nhịp cầu của Việt Nam tại khu vực Đông Âu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng hội kiến Tổng thống János Áder, Phó Chủ tịch Quốc hội Hende Saba, các nhà lãnh đạo nhất trí.
Trên cơ sở sự phát triển ngày càng tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Việt Nam và Hungary là đối tác chủ chốt, tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm và tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp 4.
Nông nghiệp và công nghiệp thực phẩm, tài chính và thuế, quản lý tài nguyên nước, khoa học và công nghệ, lao động, bảo vệ tài nguyên và môi trường.
Hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực này có thể thúc đẩy kim ngạch thương mại hai nước và đóng góp vào việc thành lập các cơ sở liên doanh.
Với các nhà lãnh đạo Hungary, Việt Nam là quốc gia thành công và là đất nước có nhiều quốc gia đang tìm đến để hợp tác bởi sự hấp dẫn.
Trong thời gian ở thăm Hungary, Tổng Bí thư đã đi thăm thành phố Szentendre, thành phố văn hóa nghệ thuật có lịch sử lâu đời ở Hungary.
Là điểm đến của rất nhiều du khách yêu văn hóa và nghệ thuật trên thế giới.
Szentendre và thủ đô Budapest là những thành phố có vẻ đẹp diễm lệ, nơi đây có nhiều dân tộc chung sống thân thiện, thanh bình.
Đây cũng là quê hương thứ hai của hàng vạn người Việt Nam.
Kiều bào Việt Nam là một bộ phận gắn bó trong đất nước Hungary đa dân tộc.
Họ cũng chính là những người góp phần xây đắp cho tình hữu nghị Việt Nam Hungary.
Tại cuộc gặp gỡ với Chủ tịch Hội hữu nghị Hungary Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ.
Chúng ta mãi mãi là bạn, là đồng chí của nhau.
Budapest, Hungary, những ngày rực rỡ của không gian mùa thu quyến rũ, tươi đẹp.
Sẽ là những ngày để nhớ mãi, thân thiết, nồng ấm, tin cậy, chan hòa tình hữu nghị.
Một tình bạn của ngót 70 năm ở tầm vóc mới.
Chiều qua ngày 11 tháng 9 theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Budapest, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hungary.
Theo lời mời của Thủ tướng Viktor Orbán.
Kết thúc chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn tới Thủ tướng Viktor Orbán.
Toàn văn bức điện viết.
Rời thủ đô Budapest tươi đẹp, kết thúc thành công chuyến thăm chính thức Hungary.
Từ ngày tám đến ngày 11 tháng 9 năm hai nghìn mười chín.
Tôi xin gửi tới ngài Thủ tướng và qua ngài tới các vị lãnh đạo và nhân dân Hungary.
Lời cảm ơn chân thành về sự đón tiếp nồng hậu, trọng thị dành cho tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Chuyến thăm đã để lại cho chúng tôi ấn tượng tốt đẹp về một nước Hungary thanh bình, phát.
Chúng tôi tin tưởng rằng kết quả tốt đẹp của chuyến thăm này với tuyên bố chung về quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa hai nước Việt Nam Hungary sẽ tạo động lực mới cho quan hệ song phương.
Thúc đẩy hợp tác giữa hai nước chúng ta tiếp tục phát triển ngày càng mạnh mẽ.
Toàn diện và hiệu quả vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Chúc Hungary không ngừng phát triển, phồn vinh, đạt được nhiều thành tiệu to lớn.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Chúc quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hungary ngày càng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Chúc ngài Thủ tướng và các vị lãnh đạo Hungary sức khỏe, hạnh phúc và thành công trên cương vị cao cả của mình.
Hết điện cảm ơn.
Thưa quý vị, tối ngày 11 tháng 9, tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng.
Quốc vụ viện Trung Quốc Hồ Xuân Hoa nhân dịp sang tham dự Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng việc Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa dẫn đầu đoàn đại biểu Trung Quốc.
Sang tham dự hội nghị WEF ASEAN 2018 thể hiện sự coi trọng và ủng hộ của Trung Quốc với việc Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị lần này.
Thủ tướng chúc mừng Trung Quốc tổ chức thành công kỳ họp thứ nhất Nhân đại và Chính hiệp toàn quốc khóa 13.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng đánh giá cao thành quả hợp tác tích cực của hai nước trong năm 2017, đặc biệt trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác trong thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tích cực trao đổi.
Triển khai các biện pháp thúc đẩy thương mại song phương phát triển cân bằng, bền vững song song với việc giảm nhập siêu của Việt Nam.
Tạo điều kiện nhập khẩu thuận lợi cho các sản phẩm của Việt Nam, đặc biệt là hàng nông sản.
Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng và sẵn sàng cùng Việt Nam.
Thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Trung Việt.
Mong muốn hai bên nắm bắt cơ hội tăng cường hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực.
Khẳng định Trung Quốc sẵn sàng tăng cường nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam, đặc biệt là các mặt hàng nông sản Việt Nam có ưu thế.
Và Trung Quốc có nhu cầu để thúc đẩy quan hệ thương mại song phương phát triển cân bằng, kiểm soát tốt tình hình.
Và xử lý thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông, không ngừng thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Trung Quốc Việt Nam tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định.
Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa chúc Việt Nam tổ chức thành công hội nghị WEF ASEAN 2020.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án Luật Giáo dục sửa đổi.
Những vấn đề liên quan đến sách giáo khoa, phương pháp dạy tiếng Việt cho trẻ mới đi học và việc miễn học phí cho học sinh mầm non và học sinh trung học cơ sở được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại phiên thảo luận sáng nay, nhiều đại biểu nêu câu hỏi về vấn đề đang được dư.
Luận quan tâm, chương trình giáo dục thực nghiệm. Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đặt vấn đề.
Thời gian qua, có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh một số thí điểm trong giáo dục, nhất là thí điểm trong việc cải cách tiếng Việt.
Ý kiến của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Chính phủ về vấn đề này như thế nào?
Trả lời câu hỏi của bà Lê Thị Nga, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định, thời điểm này chính phủ chưa có chủ trương cải cách tiếng Việt.

trả lời câu hỏi của bà lê thị nga phó tướng vũ đức đam khẳng định thời điểm này chính phủ chưa có chủ trương cải cách tiếng việt
Ít nhất là trong giai đoạn một số năm tới đây là chưa có.
Tại buổi làm việc, nhiều vấn đề khác liên quan đến sách giáo khoa cũng được các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm.
Bày tỏ băn khoăn của nhiều cử tri liên quan đến việc sách giáo khoa chỉ sử dụng được một lần.
Trưởng ban dân nguyện của Quốc hội Nguyễn Thanh Hải cho biết nhiều cử tri phản đối việc sử dụng sách giáo khoa một lần và cho đây là sự lãng phí.
Ví dụ như năm học 2018 2019 thì nhà xuất bản Giáo dục đưa ra thị trường là 100 triệu bản sách giáo khoa và 100 triệu bản sách này sang năm sẽ hoàn toàn không được sử dụng.
Phụ huynh học sinh hàng năm phải bỏ ra 1.000 tỷ đồng để mua sách giáo khoa và chỉ có mỗi một mục đích là gì?
Là cái quyển sách đó là sử dụng một lần là do có phần bài tập đi kèm, mỗi thế thôi, còn chẳng có một cái nội dung gì hơn, sang năm tái bản vẫn như vậy.
Chỉ có mỗi là học sinh sẽ viết điền luôn cái giải các thứ ở trong đấy, bài tập viết. Mọi khi thì viết bằng cái quyển vở bài tập.
Như chúng tôi đi học chẳng hạn thì viết bằng cái quyển vở bài tập, bây giờ thì là bài tập luôn ở trong cái quyển đấy.
Đồng tình với quan điểm của bà Nguyễn Thanh Hải, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng việc đổi mới giáo dục căn bản toàn diện là việc cần thiết.
Nhưng sau khi đổi mới phải có tính ổn định và tính thống nhất đồng bộ. Chủ tịch Quốc hội đề nghị tiếp tục trình xem xét kỹ dự án luật này tại các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tới đây.
Ngày 11 tháng 9, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đến kiểm tra thực tế và làm việc với tỉnh Hậu Giang về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, tỉnh Hậu Giang tổ chức quán triệt, triển khai và thực hiện khá tốt các nghị quyết của Trung ương về công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Các nghị quyết của Trung ương 4 khóa 12.
Nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương những kết quả đã đạt được của Hậu Giang, đồng thời chỉ ra những hạn chế cần khắc phục.
Nhất là năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của một số tổ chức cơ sở đảng và đảng viên chưa theo kịp tình hình.
Công tác kiểm tra giám sát còn nhiều bất cập.
Trong công tác cán bộ còn nhiều sai sót nên hiệu quả thực hiện các nghị quyết chưa cao.
Đồng chí Phạm Minh Chính chỉ đạo trong thời gian tới.
Hậu Giang cần phát huy vai trò nêu gương trong cán bộ đảng viên, tăng cường đoàn kết, thống nhất trong nội bộ đảng.
Kiên quyết kiên trì thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 trong phòng chống tiêu cực, tham nhũng, chạy chức, chạy quyền.
Trước đó, đoàn công tác đã kiểm tra thực tế ở huyện Châu Thành A và xã Thạnh Xuân và tặng quà cho gia đình chính sách tiêu biểu ở địa phương.
Tiếp theo chương trình.
Tin bão gần bờ.

Hoa Kỳ hạ thuế chống bán phá giá tôm Việt Nam.
Chuyển sang thông tin về thời tiết.
Hồi 7 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 510 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp.

Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 111,0 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào khu vực đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Nam Định.
Nhằm kịp thời nắm bắt tình hình lũ về tại các địa phương.
Vừa qua, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã có chuyến khảo sát tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Đồng thời chỉ đạo nhiều giải pháp chủ động phòng ngừa.
Theo báo cáo, vụ thu đông năm nay, huyện Vĩnh Thạnh đã xuống giống khoảng 21.000 hecta lúa.
Hơn 1.200 hectare hoa màu cây trái.
Tuy nhiên, do tình hình mưa lũ thời gian vừa qua, huyện đã thiệt hại và phải xạ lại hơn 160 ha.
Lúa, thiệt hại từ 50% đến 100%.
Đối với 13,9 hectare rau màu, với tình hình lũ lên như hiện tại, có khả năng gây thiệt hại hơn 2.700 hectare lúa, 25 hectare rau màu.
Để đối phó với tình hình lũ về, lãnh đạo thành phố yêu cầu địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, họp dân.
Thường xuyên theo dõi tình hình lũ, phân công lực lượng trực 24 trên 24 giờ, chuẩn bị đầy đủ các phương tiện ứng cứu.
Như máy bơm để kịp thời xử lý tình hình lũ lớn có thể xảy ra trong thời gian tiếp theo.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã thông báo kết quả cuối cùng.
Về thuế chống bán phá giá cho tôm Việt Nam trong giai đoạn xem xét hành chính lần thứ 12 với mức thuế thấp hơn nhiều so với kết quả sơ bộ.
Cụ thể, bị đơn bắt buộc duy nhất của đợt xem xét hành chính lần này có mức thuế là 4,58%. Đây cũng là mức thuế áp dụng cho hơn 30 doanh nghiệp tôm Việt Nam.
Còn lại là bị đơn của vụ kiện.
Như vậy, mức thuế này đã thấp hơn rất nhiều so với mức sơ bộ 25,39% mà Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã thông báo ngày 8 tháng 3 năm 2000.
và thấp hơn so với kết quả por mười một.
Theo đó, xuất khẩu tôm của Việt Nam sang thị trường Mỹ trong những tháng tới được dự báo là sẽ hồi phục nhưng giảm nhẹ so với năm 2000.
Nhằm nâng cao chất lượng y tế, từ tháng 9 năm
Năm 2018, tại 5 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội gồm Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Đa khoa Hà Đông, Đa khoa Sanh Pôn.
Sẽ triển khai thí điểm đánh giá sự hài lòng của người bệnh và thân nhân qua hệ thống.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn, máy đánh giá được đặt tại sảnh chính của bệnh viện, nơi tập trung đông bệnh nhân đến khám và làm thủ tục nhất.
Theo ghi nhận, cũng có một số người dân bắt đầu tìm hiểu về những nội dung được liệt kê trên máy và thử đưa ra ý kiến.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều người chưa nắm được máy để làm gì, sử dụng ra sao.
Mặc dù vẫn còn một số bất cập từ việc lấy ý kiến đánh giá qua máy, nhưng nhiều người đồng tình rằng việc triển khai phương án này có tính công khai minh bạch hơn.

mặc dù vẫn còn nhiều người chưa nắm được máy để làm gì sử dụng ra sao
Theo Sở Y tế Hà Nội, việc khảo sát thực hiện đánh giá mức độ hài lòng của người bệnh và thân nhân.
Thông qua các thiết bị cài đặt phần mềm được lắp đặt và sử dụng hàng ngày tại các bệnh viện.
Nội dung đánh giá sẽ dựa vào 5 tiêu chí gồm khả năng tiếp cận dịch vụ, sự minh bạch thông tin và thủ tục khám chữa bệnh.
Cơ sở vật chất, phương tiện phục vụ, thái độ ứng xử, năng lực chuyên môn của nhân viên y tế và kết quả cung cấp dịch vụ.
Kết quả khảo sát sẽ được công khai đến các đơn vị và đăng tải trên trang thông tin điện tử của Sở Y tế.
Trước đây là khảo sát bằng giấy, nhưng bây giờ với công nghệ thông tin.
Bệnh viện cũng đã lắp đặt cái cây khảo sát cái sự đánh giá cái sự hài lòng của người bệnh.
Từ cái đánh giá của người bệnh hoặc là người nhà người bệnh.
Thì chúng tôi sẽ thấy là cái nào cần phải duy trì và cái nào cần phải thay đổi.
Tuy nhiên, theo đại diện bệnh viện, bên cạnh việc lắp máy đánh giá.
Thì vẫn tiếp tục duy trì các phương thức khác để nhận phản hồi của người dân.
Như hộp thư và đường dây nóng để có thể thống kê được đầy đủ và chính xác nhất.
Việc khảo sát nhằm xác định những vấn đề người bệnh chưa hài lòng.
Từ đó cải tiến chất lượng dịch vụ của bệnh viện.
Đây là yếu tố xây dựng nhưng cũng sẽ đặt ra thách thức cho các bệnh viện.
Bởi sẽ cần có những đường hướng để nâng cao chất lượng y tế phục vụ người dân ngày càng hoàn thiện.
Cải thiện một cách tốt nhất những cái gì mà bệnh nhân chưa vừa lòng, không vừa lòng.
Thì chúng ta phải chấn chỉnh đội ngũ anh em.
Đồng thời cũng đề ra những kế hoạch để cải tiến.
Ví dụ như cơ sở vật chất chẳng hạn.
Thì chúng tôi cũng phải có những cái kế hoạch.
Bởi vì bây giờ bệnh viện cũng đã đi vào tự chủ rồi.
Thì mình cũng phải có những cái kinh phí để mà sửa chữa sang thiết bị máy móc.
Cũng như là cơ sở vật chất để cho.
Đáp ứng được cái sự mong chờ của người bệnh.
Và còn về thái độ, tinh thần thái độ.
Thì chúng tôi cũng phải uốn nắn.
Hướng tới cái sự hài lòng của người bệnh tốt hơn.
Sau khi thí điểm tại 5 bệnh viện.
Sở Y tế Hà Nội sẽ xem xét những vấn đề còn bất cập khi triển khai phương án này.
Để khắc phục.
Dự kiến đến tháng 10, toàn bộ bệnh viện công trên địa bàn thành phố sẽ áp dụng mô hình này.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ ban bố tình trạng khẩn cấp do siêu bão Florence.
Trung Quốc đề nghị WTO cho phép phạt hàng hóa Mỹ.
Tại Mỹ, tiếp sau bang Virginia, Maryland và Nam Carolina.
Chính quyền thành phố Washington vừa ban bố tình trạng khẩn cấp.
Nhằm đối phó với siêu bão Faren.
Đang tăng cường độ và dự báo sẽ là một trong những cơn bão mạnh nhất.
Đổ bộ vào nước Mỹ trong năm nay.
Lệnh tình trạng khẩn cấp có hiệu lực ngay lập tức.
nhằm bảo đảm bảo tình trạng khẩn cấp của mỹ

Dự kiến sẽ đổ bộ vào đất liền ngày 13 tháng 9.
Hiện đã có khoảng 1,5 triệu cư dân ở khu vực bờ đông nước Mỹ được lệnh sơ tán.
Các trường học tại 26 trong tổng số 46 hạt của bang Carolina Nam.
Đều đóng cửa từ ngày 11 tháng 9.
Chính quyền của bang Carolina Bắc cũng ban bố lệnh sơ tán khoảng 300.000 người.
Theo Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ, cơn bão Floren hiện đang ở cấp độ 4.
Sức gió lên tới 220 km một giờ.
Và có thể phát triển thành một cơn bão lớn cực kỳ nguy hiểm.
Các cơ quan dự báo thời tiết Mỹ cảnh báo.
Thiệt hại do cơn bão Floren gây ra có thể còn lớn hơn cơn bão Hazel vào năm 1954.
Khiến 150.000 ngôi nhà bị tàn phá.
Đặc phái viên của Tổng thống Nga về Syri.
Ông Alexander Lavrentiev tuyên bố.
Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ có khả năng đạt được thỏa hiệp về tỉnh Idlib của Syri.
Hiện do quân đội nổi dậy.
Chiếm đóng.
Truyền thông Trung Quốc dẫn tuyên bố của đặc phái viên Lavrentiev nêu rõ.
Nga hy vọng có một giải pháp hòa bình đối với tình hình ở tỉnh Idlib.
Nơi mà lực lượng nổi dậy đang chiếm đóng.
Nhưng điều này phụ thuộc vào việc.
Thổ Nhĩ Kỳ phân loại lực lượng phiến quân Hồi giáo.
Với lực lượng đối lập theo đường lối ôn hòa.
Ông bày tỏ sự tin tưởng rằng.
Quân đội Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Có thể đàm phán thỏa hiệp ở Idlib.
Phát biểu với báo giới sau cuộc thảo luận.
Với đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri.
Ông Lavrentiev khẳng định.
Các bên đều cho rằng tình hình ở Idlib.
Nên được giải phóng một cách tốt nhất.
Là bằng biện pháp hòa bình.
Tránh sử dụng sức mạnh quân sự.
Hiện số phiến quân ở Idlib vẫn còn rất lớn.
Và một số đối tượng đang sử dụng dân thường.
Làm lá chắn sống.
Cũng trong ngày hôm qua.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Abu Gheit.
Cho biết các nước Ả Rập.
Và cộng đồng quốc tế đã tăng cường hỗ trợ.
Tài chính cho cơ quan cứu trợ.
Và hành động của Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn Palestine.
Thông báo được ông Abu Gheit đưa ra.
Trong cuộc họp báo sau cuộc gặp.
Với ngoại trưởng các nước Ả Rập tại Cairo.
Để thảo luận về tương lai hoạt động.
Của cơ quan cứu trợ Liên Hợp Quốc.
Sau khi Washington hồi tháng trước đã thông báo.
Dừng khoản ngân sách viện trợ 200 triệu đô la.
Cho cơ quan này.
Cũng tại cuộc gặp, người đứng đầu cơ quan cứu trợ.
Và hành động của Liên Hợp Quốc.
Đã hối thúc các nước Ả Rập tăng cường.
Và thực hiện những cam kết của mình.
Để hỗ trợ hơn 500.000 người tị nạn Palestine.
Đang nhận được sự trợ giúp của cơ quan Liên Hợp Quốc.
Hiện quan hệ giữa Mỹ và chính quyền Palestine.
Đang xấu đi nghiêm trọng.
Trong động thái mới nhất.
Mỹ đã quyết định đóng cửa phái bộ.
Của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO.
Đặt tại Washington.
Nga đã bắt đầu cuộc tập trận.
Có quy mô lớn nhất.
Kể từ chiến tranh lạnh.
Tại khu vực Đông Siberia.
Giáp biên giới Trung Quốc.
Với hàng trăm nghìn binh sĩ.
Cùng các loại phương tiện vũ khí tối tân.
Cuộc tập trận mang tên Vostok 2000.
Mà Nga và Trung Quốc tiến hành.
Được coi là cuộc tập trận chung.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với sự tham dự của 300.000 binh sĩ.
Đến từ các quân khu trung tâm và miền Đông.
Hạm đội Thái Bình Dương.
Và hạm đội biển Bắc.
Cùng các binh đoàn và lực lượng đổ bộ đường không.
Máy bay tầm xa và máy bay vận tải quân sự.
Đặc biệt, cuộc tập trận này.
Còn có sự tham gia của quân đội Mông Cổ và Trung Quốc.
Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh.
Cuộc tập trận nhằm hiện thực hóa.
Thuyết quân sự của Nga.
Và không nhằm vào các quốc gia khác.
Moscow đã thông báo với các nước và đối tác.
Về cuộc tập trận lần này.
Gồm cả NATO và OSCE.
Theo kế hoạch, cuộc tập trận sẽ kéo dài.
từ ngày mười một đến ngày mười bảy tháng bốn
Theo văn kiện được Tổ chức Thương mại Thế giới.
WTO vừa công bố.
Trung Quốc đề nghị WTO cho phép.
Áp đặt trừng phạt thương mại thường niên.
Đối với lượng hàng hóa của Mỹ.
Trị giá hơn 7 tỷ đô la Mỹ.
Do không chấp hành phán quyết.
Về tranh chấp liên quan đến thuế.
Chống bán phá giá của Mỹ.
WTO cho biết.
Cơ quan giải quyết tranh chấp.
Thuộc tổ chức này sẽ triệu tập.
Một cuộc họp đặc biệt vào ngày 21 tháng 9.
Để thảo luận về những diễn biến.
Trong tranh chấp thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Kéo dài 5 năm qua.
Động thái trên làm dấy lên lo ngại.
Về nguy cơ leo thang căng thẳng thương mại.
Giữa hai nền kinh tế đầu tàu của thế giới.
Cũng như gia tăng áp lực đối với các thị trường.
Chứng khoán châu Âu và Mỹ.
Tháng 12 năm 2013.
Trung Quốc đã khiếu nại lên WTO.
Về việc áp thuế chống bán phá giá của Mỹ.
WTO đã ra phán quyết ủng hộ Trung Quốc.
Trong vụ kiện.
Phán quyết được giữ nguyên tại phiên phúc thẩm vào năm 2017.
DSB đã đặt hạn chót.
Đến ngày 22 tháng 8 năm 2018.
Mỹ phải tuân thủ phán quyết này.
Tuy nhiên, Trung Quốc cho rằng.
Mỹ không tạo tiến triển nào để thực hiện nghĩa vụ.
Theo quyết định của WTO.
Nguyên đơn có thể yêu cầu được áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Nếu như hai bên không đạt thỏa thuận.
Về mức bồi thường thỏa đáng.
Trong thời hạn 20 ngày.
Do WTO đặt ra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.